Ngày 23 tháng 3 tại Cung Văn hóa Thể thao Thanh niên Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuyên dương Bí thư chi đoàn giỏi thủ đô năm 2018.
Đây là năm thứ 15 Thành đoàn Hà Nội tổ chức tuyên dương Bí thư Chi đoàn giỏi thủ đô.
Năm nay, Thành đoàn Hà Nội tuyên dương 100 bí thư chi đoàn giỏi và 8 bí thư chi đoàn xuất sắc tiêu biểu của thủ đô.
Đây là những gương mặt tiêu biểu, đại diện cho hơn 26.000 bí thư chi đoàn thủ đô, là những bông hoa đẹp trong vườn hoa ngát hương của tuổi trẻ.
Họ là những tấm gương sáng về học tập, lao động, nghiên cứu khoa học, tình nguyện vì cộng đồng, tổ chức các hoạt động của đoàn, hội.
Gắn bó mật thiết với thanh niên, nhiệt tình gương mẫu trong cuộc sống, công tác, thầm lặng cống hiến vì sự phát triển của tổ chức đoàn, vì tương lai của thế hệ.
Trẻ. Thực sự là mình rất là cảm động, mình rất là xúc động bởi vì suốt những cái quá trình.
Phấn đấu của mình như thế thì cũng đã được đoàn, thành đoàn và cũng đã được các cấp cán bộ đoàn quan tâm.
Em nghĩ rằng là cái giải thưởng này ngày hôm nay sẽ là một cái nguồn động lực to lớn, sự thúc đẩy để cho các cán bộ đoàn thanh niên.
Thế hệ thanh niên trẻ, thế hệ trẻ của thủ đô có thể vững bước, để tiếp bước cũng như là cống hiến cái sức trẻ của mình.
Sự nhiệt huyết của mình cho phong trào thanh niên cũng như là tình nguyện của cả nước.
Tại chương trình, các bí thư tri đoàn thể hiện quyết tâm.
Tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được trong học tập, lao động và công tác đoàn để góp phần tích cực cùng với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xây dựng thủ đô Hà Nội xanh, văn minh, văn hiến, hiện đại.